Nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh, ngày truyền thống bộ đội Trường Sơn.
Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Tỉnh ủy Đắk Nông sẽ tổ chức.
Hội thảo khoa học cấp quốc gia với chủ đề Đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh, biểu tượng ý chí thống nhất Tổ quốc.
Hội thảo nhằm khẳng định quyết định đúng đắn của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh trong việc chỉ đạo.
Mở con đường chiến lược Hồ Chí Minh, qua đó tôn vinh và tri ân công lao cống hiến của quân và dân ta.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Hội thảo cũng nhằm giáo dục cho các cán bộ chiến sĩ.
Quân nhân chuyên nghiệp, công nhân viên chức nhà nước và nhân dân phát huy truyền thống yêu nước.
Ý chí tự cường, ra sức thi đua, góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Dự kiến hội thảo sẽ diễn ra vào ngày 14 tháng 5 năm 2019 tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Đắk Nông.
Bên cạnh đó, vào ngày 13 tháng 5 cũng sẽ diễn ra lễ dâng hương khu di tích lịch sử cấp quốc gia thôn Đồng Tiến, tỉnh Đắk Nông.